Từ năm 2007 đến năm 2013, với vai trò là Tổng Giám đốc, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị và Chủ tịch Hội đồng Tín dụng Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á, Trần Phương Bình đã chỉ đạo các bị can trong vụ án và các đối tượng liên quan khác thực hiện hành vi phạm tội gây thiệt hại cho Đông Á Bank hơn 8.827 tỷ đồng.
Trong đó hành vi vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng cho 4 nhóm khách hàng gồm Hiệp Phú Gia, TTC, Đồng Tiến, MNC, Tân Vạn Hưng gây thiệt hại số tiền hơn 8.751 tỷ đồng.
Hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt số tiền hơn 75 tỷ đồng.
Theo cáo trạng mới, đây là nguyên nhân chính dẫn đến thực trạng Ngân hàng Đông Á tại thời điểm vào ngày 31 tháng 12 năm 2015 lỗ lũy kế 31.076 tỷ đồng, vốn chủ sở hữu âm 25.451 tỷ đồng và tổng tài sản thực chỉ còn 47.011 tỷ đồng.
Trước đó, ông Trần Phương Bình bị Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh tuyên phạt án chung thân về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, gây thất thoát 3.600 tỷ đồng cho ngân hàng này trong giai đoạn 1. Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài đến ngày 30 tháng 11.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa ngày hôm qua đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lê Duy Hải, 27 tuổi, trú tại phường Cam Nghĩa, thành phố Cam Ranh, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Lê Hải Việt Nam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh khánh hòa ngày hôm qua đã tống đặt quyết định khởi tỏa ra lệnh bắt bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với lê duy hải hai mươi bảy tuổi chú tệ phường cam nghĩa tp cam ranh là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ lê hải việt nam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đặt tài sản

Hải đã thông báo và giao dịch với khách. Bằng thủ đoạn này, Hải đã lừa đảo chót lọt nhiều nạn nhân với số tiền chiếm đoạt được lên đến 3 tỷ 500 triệu đồng.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, nhiều người bán vé số dạo tại thành phố Bạc Liêu đã trở thành nạn nhân của một số đối tượng chuyên làm giả vé số trúng thưởng. Với thủ đoạn cạo, sửa, in ấn, tẩy số từ trượt thành trúng, các đối tượng này đã đánh tráo vé số của những người bán vé số dạo.

Kết quả giải 6 mở ngày 6 tháng 11 năm 2020, nhưng vì không có đủ tiền mặt nên ông Tài chỉ nhận đổi 4 tờ và quy ra thành vé số để trả thưởng. Khi ông Tài đem 4 tờ vé số đến đổi thưởng tại một đại lý vé số Kiến Thiết ở thành phố Bạc Liêu thì mới phát hiện đây là vé số giả.

Pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng. Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không.
Nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.